Theo thông tin từ đồn biên phòng Cửa Đại, huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre, lực lượng cứu nạn của đồn biên phòng vừa cứu thành công 4 thuyền viên trên tàu cá TG 91369 TS bị chìm trên biển vào tối ngày 12 tháng 2.
Vào khoảng 17 h ngày 12 tháng 2, tàu cá mang biển số TG 91369 TS hiệu Hữu Phước hành nghề trong đèn lưới vây do thuyền trưởng Nguyễn Văn Bé Ba, phường 2, thành phố Mỹ Tho, Tiền Giang điều khiển.
Cùng ba thuyền viên đang trên đường vào bờ thì bị gió to sóng lớn đánh gãy bánh lái, giạt vào cồn mắc cạn.
Thuyền trưởng cho thả neo để khắc phục sự cố thì bị sóng tiếp tục đánh ngập tàu và làm hai thuyền viên rơi xuống biển, bị nước cuốn trôi tại vùng biển có tọa độ cách bờ biển Cửa Đại khoảng 10 hải lý.
Ngay lập tức, thuyền trưởng ba lao theo để cứu nhưng không kịp, đành bơi trở lại tàu và chỉ kịp phát tín hiệu cầu cứu trước khi tàu cá bị chìm.
Nhận được tin báo, đồn biên phòng Cửa Đại đã điều tàu BP 163501 cùng 10 cán bộ chiến sĩ và huy động 5 phương tiện của ngư dân địa phương và hợp tác xã thủy sản Dạng Đông tổ chức tìm kiếm.
Đến khoảng 2 giờ 30 phút ngày 13 tháng 2, lực lượng bảo vệ hợp tác xã Dạng Đông đã cứu được hai thuyền viên bị rơi xuống biển và đến 5 giờ, lực lượng cứu nạn của đồn biên phòng và ngư dân cứu được hai nạn nhân còn lại.
Riêng tàu cá bị chìm thiệt hại ước tính ban đầu khoảng 250 triệu đồng.
Sau khi được đưa vào bờ chăm sóc y tế, hiện sức khỏe các nạn nhân đã ổn định. Đồn biên phòng Cửa Đại đã bàn giao cho thân nhân các nạn nhân đưa về nhà.